Chánh văn phòng nội các Ukraine thông báo 5 thống đốc vùng và 4 thứ trưởng các bộ của Ukraine sẽ từ chức trong bối cảnh một số vụ bê bối tham nhũng bị phanh phui tại nước này.
Các thống đốc vùng sẽ từ chức bao gồm những người đứng đầu vùng Dnipropetrovsk ở miền Trung, vùng Sumy phía đông bắc, các vùng Zaporizhia và Kherson ở phía nam, cũng như khu vực xung quanh thủ đô Kiev.
Ngoài ra, Phó Chánh văn phòng Tổng thống Ukraine cũng nằm trong số các quan chức từ chức do dính líu đến một số vụ bê bối khi đương chức.
Các thông báo từ chức được công bố sau khi một thứ trưởng Bộ Phát triển Cộng đồng, vùng lãnh thổ và cơ sở hạ tầng của Ukraine bị cách chức vì tình nghi biển thủ công quỹ.
Trước đó, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết ông đang lên kế hoạch cải tổ chính phủ thời chiến và trấn áp nạn tham nhũng.